Ngày hôm nay 14 tháng 4, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dẫn đầu đoàn công tác Trung ương đến thăm và làm việc tại tỉnh Kon Tum.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận, biểu dương những kết quả mà Đảng bộ.
nhân dân các dân tộc tỉnh Con Tum đạt được trong thời gian qua.
Là tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn, nhưng tỉnh Con Tum đã có nhiều cố gắng, hoàn thành được nhiều mục tiêu.
mà Đại hội Đảng bộ tỉnh các khóa trước đề ra.
Tuy nhiên, so với cả nước và Tây Nguyên, Con Tum vẫn là một tỉnh nghèo.
Để đưa Con Tum phát triển mạnh hơn, vững chắc hơn, phát huy những tiềm năng lợi thế của tỉnh.
Tổng Bí thư lưu ý Con Tum phải tiếp tục đổi mới tư duy, đổi mới phương thức lãnh đạo, phong cách công tác.
Nhằm phát huy được sức mạnh đoàn kết của toàn dân, sự đồng thuận vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Để phấn đấu đưa Con Tum phát triển nhanh và bền vững.
Trước những kiến nghị, đề xuất của địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đề nghị các bộ.
Ngành trung ương nghiên cứu tháo gỡ những khó khăn về mặt cơ chế, không chỉ cho riêng Kon Tum.
Mà còn có tính đặc thù cho cả vùng Tây Nguyên.
Trong đó tập trung vào các vấn đề đẩy mạnh phát triển kinh tế lâm nghiệp bền vững.
Khai thác tiềm năng thế mạnh tài nguyên rừng gắn với quản lý, bảo vệ và phát triển rừng bền vững.
Cải thiện sinh kế cho người dân sống gần rừng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng gợi mở một số vấn đề mà Kon Tum cần tập trung trong thời gian tới.
Với mong muốn đẩy nhanh tốc độ phát triển ổn định cho địa phương này.
Sáng ngày 14 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Kiên Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến phương châm.
Phú Quốc trong Kiên Giang và Kiên Giang trong Phú Quốc.
Coi đây là điểm nhấn đặc biệt trong phát triển kinh tế của Kiên Giang.
Địa phương thuộc diện tích lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thủ tướng cho rằng dù chịu nhiều thiệt hại nặng do thiên tai năm hai nghìn.
Nhưng Kiên Giang vẫn có những phát triển mạnh mẽ toàn diện.
Đặc biệt công tác xúc tiến đầu tư vào Kiên Giang, Phú Quốc được triển khai tốt.
Nhiều tập đoàn lớn đã có mặt đầu tư vào Kiên Giang.
Khẳng định tinh thần của Trung ương là sẽ tiếp tục quan tâm hỗ trợ Kiên Giang phát triển toàn diện trong thời gian tới.
Thủ tướng cho rằng đảo Ngọc Phú Quốc cần những quy hoạch lớn để phát triển trở thành viên ngọc lớn.
Điểm đến của du khách trong nước và quốc tế.
Phú Quốc phải là trung tâm du lịch của quốc gia quốc tế.
Trở thành khu hành chính kinh tế đặc biệt với những chính sách đặc biệt.
Theo đó, Thủ tướng đặt vấn đề cần có những cơ chế chính sách thông thoáng.
Rộng và đổi mới để phát triển mạnh mẽ đảo ngọc Phú Quốc.
Từ đó xây dựng Kiên Giang thành tỉnh đổi mới, giàu có, phát triển toàn diện.
Góp phần phát triển mạnh mẽ khu vực cực Nam Tổ quốc là tiền đề để bảo vệ vững chắc chủ quyền Tổ quốc.
Tại hội nghị đổi mới tổ chức và hoạt động của cơ quan chuyên trách Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức chính trị xã hội cấp huyện diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho rằng.
Các chương trình hoạt động lớn của mặt trận đã được định hình và bước đầu đạt hiệu quả.
Tuy nhiên, thực tế đặt ra cần quan tâm nâng cao trình độ của đội ngũ cán bộ ở cấp huyện, xã.
Theo đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, mục tiêu từ chủ trương đổi mới về tổ chức, bộ máy và hoạt động của mặt trận.
Và các tổ chức chính trị xã hội nhằm hướng tới thực hiện tinh giảm biên chế, khắc phục tình trạng hoạt động chồng chéo.
Trong triển khai nhiệm vụ giữa các tổ chức.
Đồng chí lưu ý trong quá trình đổi mới tổ chức và hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Cần thực hiện theo quy định của luật, điều lệ của mỗi tổ chức cũng như nguyên tắc hiệp thương của Mặt trận Tổ quốc. Về tình hình tổ chức hoạt động của huyện chúng tôi.
Với các tổ chức chính trị xã hội, tổ chức thành viên, qua đó góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động.
đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ của từng tổ chức trong giai đoạn hiện nay.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, vừa qua tỉnh Quảng Ninh đã triển khai đề án xây dựng cơ quan giúp việc chung.
Khối mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội cấp huyện.
Trên cơ sở kết quả bước đầu triển khai đề án của Quảng Ninh, tới đây Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sẽ tiến hành khảo sát mô hình thực tế tại địa phương ở Quảng Ninh để có đánh giá thận trọng và toàn diện về đề án này.
Sáng nay, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Và đoàn công tác đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Lai Châu.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá Lai Châu là tỉnh biên giới còn gặp nhiều khó khăn.
Do vậy, trong thời gian tới, cần làm tốt công tác cải cách thủ tục hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Tìm cơ chế chính sách nhằm thu hút các nhà đầu tư, tăng thu giảm chi cơ cấu lại cán bộ nhằm tinh giản biên chế trong các cơ quan nhà nước.
Đẩy mạnh việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng, tránh các biểu hiện suy thoái, biểu hiện tiêu cực tham nhũng.
Và việc này phải làm mọi lúc mọi nơi, lấy chống làm quyết liệt và thường xuyên.
Bên cạnh đó, với đặc thù là một tỉnh có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Cần quan tâm củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở, phát triển đảng viên ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Lai Châu kiến nghị với đoàn công tác.
Cần khoán tổng biên cho các địa phương để chủ động trong việc sắp xếp điều hành, sắp xếp gắn với thực hiện tinh giản biên chế.
Cùng ngày, Đảng bộ khối các trường đại học cao đẳng Hà Nội.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm ngày truyền thống công tác xây dựng Đảng và đón nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã biểu dương, chúc mừng và ghi nhận những thành tựu của Đảng bộ khối các trường đại học, cao đẳng Hà Nội 30 năm qua.
Từ 29 tổ chức cơ sở Đảng ban đầu, đến nay Đảng bộ khối có 67 tổ chức cơ sở Đảng.
Trên 15 đảng viên sinh hoạt tại gần 1.200 tri bộ và đảng bộ bộ phận trực thuộc đảng bộ cơ sở.
Là nơi đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho thủ đô và cả nước.
Trong thời gian tới, các trường cần tiếp tục phấn đấu xây dựng, phát triển trường trở thành những trung tâm khởi nghiệp.
Ứng dụng tiên tiến, đào tạo đa cấp đa ngành, cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho thủ đô, đất nước.
Đẩy mạnh việc liên kết giữa các trường, các doanh nghiệp trong vùng thủ đô và cả nước.
Với quỹ thời gian tương đối dài cũng đồng nghĩa với nhu cầu du lịch tăng mạnh.
Thời gian này, nhiều gia đình đã chốt được điểm đến cho mình và các doanh nghiệp cũng đã sẵn sàng đón tiếp du khách.
Thời gian nghỉ lễ kéo dài nên các tour du lịch từ 3 đến 5 ngày tiếp tục thu hút khách với điểm đến quen thuộc như.
Nha Trang, Đà Lạt, Phú Quốc, Mũi Né, Phú Yên.
Ngoài ra trong dịp này, nhu cầu các tour cao cấp, tour nước ngoài cũng tăng cao.
Cho đến thời điểm này, các tour nước ngoài hầu như đã chốt sổ.
Lượng khách mà mua tour nước ngoài ấy, của cái dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 đến thời điểm này thì là hầu như là các bên bán gần như là hết rồi.
Chỉ có là một số các cái tour nội địa ấy, gom chương trình nội địa của 30 tháng 4 ấy, thì còn có một số các tour về biển gần gần ấy thì là có đến bây giờ thì vẫn có người hỏi để đặt những cái tour đấy.
Chứ còn đối với tour outbound, tour đi nước ngoài thì.
Là bây giờ đến thời điểm này thì hầu như tất cả các bên đều chốt và hết sạch chỗ rồi.
Lo ngại tình trạng tăng hoặc khan hiếm vé, phòng khách sạn trong dịp nghỉ lễ, nên ngay từ giữa tháng 3, số lượng đặt tour tại các công ty lữ hành đã tăng gấp 2, 3 lần so với ngày thường.
Cho đến thời điểm này, hầu hết các hãng lữ hành đã chốt sổ tour hoặc đang hoàn thiện những hồ sơ cuối cùng.
Thêm vào đó, dù là dịp nghỉ lễ nhưng giá tour cũng không chênh nhiều, ngược lại còn có rất nhiều ưu đãi.
Vì vậy càng có sức hút lớn.
Đối với du khách muốn tranh thủ thời gian nghỉ lễ để đi du lịch.
Du khách thường lựa chọn tập trung vào ba cái nhóm tour chính khởi hành vào cái dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Thứ nhất là cái chùm tour quốc tế tuyến xa hiện đang nằm trong cái xu hướng nóng của du khách nhiều nơi trên thế giới cũng như là du khách Việt Nam.
Chẳng hạn như là cụm tour châu Âu, tour đến quốc đảo thiên đường nghỉ dưỡng Maldives hoặc là tour Hy Lạp.
Đối với cái trộm tour thứ hai đó là chủng tour giải trí kết hợp.
Mua sắm thì du khách phần đông lựa chọn đến những cái điểm đến ở trong khu vực Đông Nam Á, chẳng hạn như là Thái Lan, Singapore, Malaysia.
Và cái xu hướng thứ ba đó là du khách lựa chọn những cái tour nghỉ dưỡng ở nội địa.
Năm nay nhu cầu của du khách cũng có sự thay đổi rõ rệt.
Thay vì mua dịch vụ riêng lẻ thì đa phần du khách đều có chung tâm lý đặt sớm vào rộ nhất vào khoảng cuối tháng 3.
Khách du lịch đến các công ty lữ hành đều sẵn sàng mua tour trọn gói.
Đặc biệt là nhóm khách gia đình có người già.
Trẻ nhỏ và khách đoàn.
Các bạn bè thì thành ra mình lại quen, thành lại kết bạn. Và cái thứ ba là mình đi thì mình có hướng dẫn viên du lịch, người ta rất hiểu biết về cái lịch sử cũng như cái văn hóa của cái nơi đấy, cho nên là mình được nghe người ta hướng dẫn thì mình thấy là rất là tốt. Chứ nếu mà mình tự đi thì thứ nhất là có thể nó cũng đắt hơn, thứ hai là mình cũng chẳng biết cái chỗ nào mà mình đến mà mình biết là để mình đi thăm.
Nhằm đáp ứng nhu cầu du lịch trong dịp nghỉ lễ, các công ty lữ hành ngoài việc xây dựng các gói tour hấp dẫn hơn.
Cũng liên kết với các khách sạn, nhà vận chuyển tung ra các gói free and easy hấp dẫn nhằm thu hút du khách.
Như vậy, tình hình du lịch trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tăng nhiệt sẽ khởi động cho một mùa du lịch sôi động.
Tiếp theo chương trình với phần tin quốc tế, Trung Quốc cảnh báo nguy cơ xảy ra xung đột trên bán đảo Triều Tiên.
Nga, Mỹ ném bom xuống Afghanistan có thể tăng nguy cơ chạy đua vũ trang.
Liên quan đến tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị hôm nay cảnh báo rằng.
Xung đột trên bán đảo Triều Tiên có thể xảy ra vào bất cứ lúc nào.
Phát biểu trong một cuộc họp báo chung với người đồng cấp Pháp Jean-Marc Ayrault tại thủ đô Bắc Kinh.
Ngoại trưởng Vương Nghị cho rằng đối thoại là giải pháp duy nhất cho vấn đề Triều Tiên.
Ông Vương Nghị kêu gọi tất cả các bên kiềm chế khiêu khích cũng như đe dọa lẫn nhau trong cả lời nói lẫn hành động.
Và nhấn mạnh rằng các bên tránh đẩy tình hình căng thẳng thêm đến mức khó có thể đảo ngược.
Bên cạnh đó, ông cũng cảnh báo bất kỳ bên nào kích động xung đột sẽ phải trả giá và chịu trách nhiệm.
Trước đó, Triều Tiên lên án Mỹ đang đẩy tình hình an ninh tại bán đảo ở Đông Bắc Á tới bờ vực một cuộc chiến tranh hạt nhân.
Trong khi Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản cũng cảnh báo Triều Tiên sẽ có thể phóng đồng thời hoặc liên tục nhiều tên lửa.
Cũng như sử dụng các nhiên liệu rắn nhằm tăng tốc độ phóng so với nhiên liệu lỏng.
Hàn Quốc sẽ chi 238,2 nghìn tỷ won, tương đương với 210 tỷ đô la, cho dự án nhằm tăng cường sức mạnh của quân đội.
Trong giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2022.
Mục đích của dự án này là nhằm tăng cường khả năng theo dõi và tấn công của quân đội Hàn Quốc.
Nâng cao khả năng phòng thủ và phát triển khả năng trả đũa độc lập quy mô lớn.
Ngoài ra, quân đội Hàn Quốc cũng có kế hoạch đến những năm đầu thập kỷ 2020 sẽ thiết lập hệ thống phòng thủ và tấn công ba lớp.
Quyết định trên của Hàn Quốc được cho là đã phản ánh tính nghiêm trọng của việc Triều Tiên phát triển các loại vũ khí hủy diệt hàng loạt.
Và tính cấp bách phải giải quyết vấn đề này.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cũng dự kiến tăng chi cho các dự án nghiên cứu và phát triển từ mức 6,9% ngân sách quốc phòng trong năm nay lên 8,3% trong năm 2000.
Nghị sĩ Igor Morozov, thành viên Ủy ban Đối ngoại thuộc Hội đồng Liên bang, tức Thượng viện Nga, hôm nay cho biết.
Việc quân đội Mỹ vừa thả loại bom phi hạt nhân lớn nhất từ trước đến nay tại Afghanistan.
Có thể sẽ làm gia tăng nguy cơ kích động một cuộc chạy đua vũ trang mới.
Truyền thông Nga dẫn lời ông Igor Morozov cho rằng việc Mỹ thử loại bom mới tại Afghanistan.
Là nhằm thiết lập vị trí thống trị thế giới có yếu tố đe dọa quân sự.
Điều này có thể sẽ làm kích động một cuộc chạy đua vũ trang mới và làm gia tăng căng thẳng trên thế giới.
Theo ông Morozov, Nga nên đề xuất Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thảo luận về vụ việc này.
Trước đó, các lực lượng của Mỹ ở Afghanistan lần đầu tiên đã ném một quả bom GBU 43B.
Còn có biệt danh là mẹ của các loại bom nhằm.
Vào mục tiêu của nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đây là loại bom phi hạt nhân có sức công phá lớn nhất.
Sấp xỉ quả bom nguyên tử mà Mỹ từng ném xuống Hiroshima ở Nhật Bản vào năm 1995.
Các công tố viên và thẩm phán Pháp hôm nay yêu cầu tước quyền miễn truy tố dành cho nghị sĩ Nghị viện châu Âu EP.
Đối với ứng cử viên tranh cử tổng thống thuộc Đảng cực hữu Mặt trận Quốc gia.
Bà Marine Le Pen đang bị điều tra về cáo buộc lạm dụng ngân quỹ của Liên minh châu Âu để trả lương cho các trợ lý.
Yêu cầu trên được đưa ra 9 ngày trước khi diễn ra vòng 1 của cuộc bầu cử Tổng thống Pháp, dự kiến vào ngày 23 tháng 4.
Việc bà Le Pen bị tước miễn quyền truy tố được coi là một bất lợi khi bà đang là một trong những ứng cử viên sáng giá trong cuộc chạy đua vào Điện Élysée.
Khi được hỏi liệu bà có kêu gọi các nghị sĩ EP bác bỏ yêu cầu này từ tòa án hay không.
Bà Le Pen cho biết vấn đề này sẽ được đưa ra thảo luận tại Ủy ban pháp lý của EP.
Hồi tháng 12 năm ngoái, các công tố viên Pháp đã mở cuộc điều tra đối với bà Le Pen.
Về các cáo buộc lạm dụng lòng tin, gian lận và lừa dối trong công việc.
Bà Le Pen nhiều lần khẳng định mình có quyền miễn truy tố với các tư cách là một thành viên EP.
Và bà sẽ chỉ chấp nhận trả lời chất vấn liên quan tới cáo buộc này sau khi kết thúc cuộc bầu cử Tổng thống Pháp.
Giám đốc tuyển phim của Liên hoan phim Cannes vừa công bố danh sách 18 bộ phim sẽ tranh giải Cành Cọ Vàng.
Cho dịp kỷ niệm kỳ liên hoan phim quốc tế lần thứ 70 năm nay. Trong
trong mười tám bộ phim tham gia tranh giải cành cậu vàng năm hai nghìn mười ba
Có 4 bộ phim của Pháp, 4 phim của Mỹ, châu Á có sự góp mặt hai phim, một của Hàn Quốc và một của Nhật Bản.
Một số bộ phim được dự đoán là ứng cử viên sáng giá cho giải Cành Cọ Vàng năm nay.
Là Happy End của Michael Henke, Wonder Truck của Todd Haynes.
Trong khuôn khổ tranh giải Cành Cọ Vàng, các giải phụ và giải hạng mục chiếu phim đặc biệt.
Liên hoan phim Cannes lần thứ 70 chắc chắn sẽ giữ nguyên hấp dẫn với người hâm mộ điện ảnh trên thế giới.
Liên hoan phim Cannes lần thứ 70 sẽ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 28 tháng 5.
Hôm nay 14 tháng 4 là ngày kỷ niệm tròn 105 năm xảy ra thảm họa tàu Titanic.
Vụ đắm tàu lớn nhất trong lịch sử hàng hải thế giới khiến hơn 1.500 người thiệt mạng.
Trong chuyến vượt biển đầu tiên từ Southampton tới New York, Mỹ vào khoảng nửa đêm ngày 14 tháng 4 năm 1900.
Du thuyền Titanic lớn nhất và xa xỉ nhất thế giới lúc đó với chiều dài 269 mét.
Hơn 2.200 hành khách trên bong đã va phải một tảng băng trôi từ Bắc Băng Dương.
Con tàu đã bị chìm vào khoảng.
2 giờ 30 phút ngày 15 tháng 4. Trong số 2.200 hành khách và thủy thủ đoàn, có hơn 1.500 người đã thiệt mạng.
Trong nhiều năm, người ta tin rằng tàu Titanic chìm quá nhanh vì vết cắt lớn ở thân tàu khi va chạm.
Tuy nhiên, vào năm 1985, sau khi phát hiện tàu Titanic ở dưới đáy biển, những người điều tra đã đưa ra một kết luận khác.
Theo đó, nước quá lạnh đã khiến vỏ thép của thân tàu trở nên giòn và dễ gãy.
Không đầy 3 tiếng sau vụ va chạm, con tàu đã bị vỡ làm đôi và chìm.
Tính đến nay, đây là một trong những vụ chìm tàu lớn nhất trong lịch sử hàng hải.
trong những vụ chìm tàu lớn nhất trong lịch sử hàng hải